Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các đại biểu Quốc hội trong ngành giáo dục.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, dù ở đâu, vào thời điểm nào.
Nghề giáo luôn là nghề cao quý và người thầy luôn giữ vai trò quan trọng trong sự nghiệp phát triển giáo dục và đào tạo.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ sự tin tưởng sâu sắc với những nỗ lực quyết tâm phấn đấu.
Ngành giáo dục nói chung, các thầy giáo cô giáo nói riêng.
Sẽ tiếp tục phát huy được truyền thống tốt đẹp và phẩm chất cao quý của nhà giáo.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức, thực hiện thắng lợi chủ trương đột phá về nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ cho sự nghiệp phát triển bền vững của đất nước trong giai đoạn mới.
Theo đúng lời dặn của Bác Hồ, dù khó khăn đến đâu, thầy và trò cũng phải thi đua dạy tốt, học tốt.